Chuyển sang một thông tin khác liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Sở Y tế, số ca mắc mới trong cộng đồng giảm khoảng 3.000 ca trong tuần.
Từ 14 đến 20 tháng 10 so với tuần trước đó.
Tỷ lệ số ca mắc mới là 95,6 trên 100.000 dân một tuần.
Tính đến 20 tháng 10, có 98,9% người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Với những tín hiệu đáng mừng này, nhiều địa phương đã đưa ra các chính sách mới.
Nhằm quay lại cuộc sống bình thường.
Cụ thể, Phó Chủ tịch UBND tp hcm đề nghị từ ngày 1 tháng 11, tỉnh Bình Định cho phép.
Đón du khách khép kín ở những vùng xanh, Phú Yên đón khách tập trung các tour đường bộ.
Chính thức đưa khách từ tp hcm đến Khánh Hòa.
Cùng đó, để nâng cao hệ miễn dịch cộng đồng, tp hcm sẽ lập danh sách tiêm vaccine.
Cho trẻ từ 12 đến mười bảy tuổi trước 24 tháng 10.
Kế hoạch theo lộ trình tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 và hạ dần độ tuổi.
Kèm số liệu phụ huynh đồng thuận và không đồng thuận để gửi về sở y tế.
Tại quận 5, mở điểm bán hàng trợ giá trên đường Trần Hưng Đạo, phường 6.
Trong từ 7 đến 12 giờ hàng ngày. Giá các mặt hàng thực phẩm thấp hơn thị trường đến 40%.
Dự kiến chương trình này sẽ kéo dài từ nay đến cuối năm.
Cùng với đó, chợ Hóc Môn và Bình Điền sẽ hoạt động trở lại khoảng 30% công suất.
Dự kiến từ mùng 1 tháng 11.
Thay vì chỉ hoạt động dưới hình thức.
Điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa.
Hai chợ sẽ khôi phục vai trò đầu mối hàng hóa với quy định cụ thể.
Thành phố Thủ Đức quy hoạch xây dựng dự án nhà ở cho công nhân.
Địa phương ghi nhận có gần 5.600 trường hợp cần mua, thuê nhà ở xã hội.
Giám đốc Sở Xây dựng cũng cho biết.
Giai đoạn 2021 2025, thành phố sẽ xây gần 30 nhà ở xã hội cho công nhân.
Người có thu nhập thấp.
Ngoài ra, tp hcm cũng sẽ hỗ trợ lao động ngoại tỉnh.
Quay lại từ mùng 1 tháng 10 đến 30 tháng 11.
Nhóm đối tượng này sẽ được tiêm vaccine, giới thiệu việc làm.
Và miễn phí tiền trọ cho lao động khó khăn ít nhất tháng đầu. Để theo dõi những tin tức mới nhất của chúng tôi, cập nhật về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống, quý vị đừng quên ấn like, subscribe và theo dõi kênh để ủng hộ chúng tôi.